Kính chào quý vị đang đồng hành cùng với chúng tôi để cập nhật những tin tức thời sự trong chương trình An ninh 24 giờ của truyền hình Công an Nhân dân. Và mở đầu chương trình, biên tập viên Minh Hương sẽ chuyển đến quý vị những tin tức về an ninh trật tự. Ngay sau đây sẽ là nội dung chi tiết.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ việc cháu Lý Công Vinh, trú tại bản Mò Su, xã Mù Cả, huyện Mường Tè, tỉnh Lai Châu.
Đã bị đau bụng dữ dội, nguy cơ đe dọa đến tính mạng.
Được nhanh chóng, công an xã Mù Cả, huyện Mường Tè, tỉnh Lai Châu vượt tuyến đường 70 km trong đêm tối.
Mưa gió, địa hình hiểm trở đã đưa cháu bé đến bệnh viện cấp cứu kịp thời.
Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã có thư khen.
Lãnh đạo Bộ Công an được báo cáo hồi 19 h 30 phút ngày 10 tháng 7 năm 2022.
Sau khi nhận được thông tin từ gia đình của cháu Lý Công Vinh, sinh năm 2007, trú tại bản Mò Su, xã Mù Cả, huyện Mường Tè, tỉnh Lai Châu.
Về việc cháu Lý Công Vinh bị đau bụng dữ dội, nguy cơ đe dọa đến tính mạng nếu không được hỗ trợ y tế kịp thời.
Lực lượng công an xã Mù Cả đã nhanh chóng tổ chức đưa cháu bé vượt tuyến đường hơn 70 km trong đêm tối.
Đường dốc quanh co, trơn trượt, nhiều địa điểm bị sạt lở, bùn lầy đến trung tâm y tế huyện Mường Tè mổ cấp cứu, cứu sống cháu Lý Công Vinh.
Được gia đình cháu Vinh tri ân, cấp ủy chính quyền địa phương và dư luận nhân dân ghi nhận, ca ngợi.
Việc làm trên của công an xã Mù Cả là điển hình cho phương châm hành động của lực lượng công an nhân dân: khi dân cần, khi dân khó có công an.
Nhất là trong thực hiện chủ trương chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an về triển khai lực lượng công an xã chính quy.
Tầm quan trọng của lực lượng công an cơ sở trong đảm bảo an ninh trật tự, vì bình yên cuộc sống và hạnh phúc của nhân dân.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ ghi nhận biểu dương thành tích của lực lượng công an xã Mù Cả, huyện Mường Tè, tỉnh Lai Châu.
Mong các đồng chí phát huy kết quả đạt được, tiếp tục làm nhiều việc tốt để hỗ trợ giúp nhân dân và luôn sống trong lòng nhân dân.
Đề nghị Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị phối hợp với Công an tỉnh Lai Châu có hình thức khen thưởng xứng đáng đối với lực lượng công an xã Mù Cả.
Cục Truyền thông Công an Nhân dân, Cổng Thông tin Điện tử Bộ Công an đăng tải, tuyên truyền tấm gương hành động của Công an xã Mù Cả để lan tỏa, khích lệ cán bộ chiến sĩ trong toàn lực lượng phát huy truyền thống Công an Nhân dân vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Công an tỉnh Ninh Thuận đang phối hợp cùng với Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu, Bộ Công an điều tra việc mua sắm kit test và sinh phẩm trong phòng chống dịch COVID-19 với công ty Việt Á tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Ninh Thuận và Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Ninh Thuận, CDC Ninh Thuận.
Vào tháng 4 năm 2022, Ủy ban nhân dân tỉnh Ninh Thuận đã có kết luận thanh tra chuyên đề việc mua sắm trang thiết bị, vật tư y tế, sinh phẩm, kit xét nghiệm vaccine.
Thuốc phòng chống covid mười chín tại các cơ sở y tế.
Và theo kết luận, trong tháng 2 năm 2020 và năm 2021, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Ninh Thuận và CDC Ninh Thuận có mua và mượn sinh phẩm xét nghiệm của công ty cổ phần công nghệ Việt Á, hay được gọi là công ty Việt Á, với tổng giá trị là 74,4 tỷ đồng.
Tuy nhiên, kết luận thanh tra không làm rõ có hay không việc công ty Việt Á nâng khống giá kit test và chi ngoài hợp đồng.
Nguyên nhân là do lãnh đạo công ty Việt Á đang bị Bộ Công an tạm giam để điều tra.
Hồ sơ chưa thể tiếp cận vì niêm phong.
Ngày hôm nay 14 tháng 7, phiên tòa xét xử sơ thẩm 14 bị cáo trong vụ buôn lậu gần 200 triệu lít xăng chuyển sang phần tranh luận.
Đại diện Viện Kiểm sát đã giữ quyền công tố tại phiên tòa, trình bày bản luận tội và đề nghị mức án đối với từng bị cáo.
Trong đó bị cáo Nguyễn Thế Anh là cựu đại tá, chỉ huy trưởng Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Kiên Giang.
Bị viện kiểm sát đề nghị xử phạt tù trung thân.
Về tội nhận hối lộ và tổ chức cho người khác trốn đi nước ngoài trái phép.
Các bị cáo Phùng Danh Thoại là cựu đại tá, trưởng phòng xăng dầu Cục Hậu cần.
Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển bị đề nghị 7 năm tù đến 9 năm tù về tội buôn lậu.
Lê Văn Minh, cựu thiếu tướng, tư lệnh vùng cảnh sát biển 4, Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển, bị đề nghị từ 15 đến 17 năm tù.
Lê Xuân Thanh, cựu thiếu tướng, tư lệnh vùng cảnh sát biển 3, Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển bị đề nghị 15 năm tù về cùng tội nhận hối lộ.
Các bị cáo khác bị đề nghị các mức án từ 24 tháng tù treo đến 18 năm tù.
Bản luận tội nêu rõ, để việc buôn lậu xăng trên biển được thuận lợi, không bị các lực lượng chức năng kiểm tra phát hiện và bắt giữ.
Phan Thanh Hữu cùng với các đối tượng khác đã chi một khoản tiền lớn để mua chuộc, hối lộ những cán bộ làm công tác phòng chống buôn lậu.
Để những người này giúp đỡ, bao che, bảo kê cho hoạt động buôn lậu xăng của Hữu.
Đại diện Viện Kiểm sát khẳng định nội dung cáo trạng của Viện Kiểm sát Quân sự Trung ương truy tố các bị cáo là đúng người, đúng tội, đúng pháp luật.
Các bị cáo là cựu sĩ quan quân đội, trước khi phạm tội đều có nhân thân tốt, nhưng vì cám dỗ, vụ lợi đã tiếp tay hoặc làm ngơ cho các đối tượng buôn lậu xăng hoạt động.
Cần phải xử lý nghiêm minh để giáo dục các bị cáo và răn đe cho người khác.
Thưa quý vị, sau một tháng làm việc thì sáng ngày hôm nay, Bệnh viện 19 tháng 8 Bộ Công an tổ chức lễ tổng kết và chia tay đoàn cán bộ y tế Bệnh viện CIMEC.
Bộ Nội vụ Cuba sau thời gian đến thăm làm việc tại Bệnh viện 19 tháng 8, Bộ Công an.
Trong gần một tháng làm việc, các bác sĩ hai bệnh viện đã giao lưu, trao đổi những kinh nghiệm và chuyển giao những kỹ thuật mới.
Ứng dụng khoa học kỹ thuật trong điều trị, chăm sóc sức khỏe bệnh nhân tại khoa.
Nội tiêu hóa, Trung tâm Ung bướu, Trung tâm huyết học và truyền máu, Bệnh viện 19 tháng 8.
Hai bên cũng trao đổi, hội chẩn các ca bệnh khó, ca bệnh hiếm gặp ở hai nước, kết quả điều trị các ca lâm sàng hiếm gặp, hướng tiếp cận và từng bệnh nhân cụ thể.
Tại buổi tổng kết, trưởng đoàn chuyên gia bệnh viện CIMEC, Bộ Nội vụ Cuba khẳng định.
Chuyến thăm, làm việc tại Bệnh viện 19 tháng 8 vừa qua không chỉ là sự hợp tác, trao đổi kinh nghiệm giữa hai bệnh viện.
Mà chính là sự biểu hiện sinh động của tình đoàn kết, sự gắn bó keo sơn giữa nhân dân hai nước và hai dân tộc.
Lãnh đạo Bệnh viện 19 tháng 8 mong muốn thời gian tới sẽ tiếp tục được hợp tác sâu rộng hơn nữa với các chuyên gia y tế của Cuba.
Nhất là về lĩnh vực nội soi tiêu hóa, đồng thời phối hợp để người bệnh được tiếp cận các thuốc.
Vaccine mới mà Cuba đang nghiên cứu và sử dụng trong điều trị các bệnh lý ung thư.
Nhằm đưa ra các giải pháp kiểm soát đảm bảo chất lượng các sản phẩm.
Từ thiên nhiên thông qua các hệ thống tiêu chuẩn chất lượng sản phẩm.
Đặc biệt là để tạo nên một diễn đàn có tính khoa học và khách quan.
Viện Nghiên cứu và Phát triển Sản phẩm Thiên nhiên đã tổ chức hội thảo nâng cao chất lượng sản phẩm từ thiên nhiên.
Hội thảo diễn ra tại Hà Nội với sự có mặt của đại diện Bộ Y tế, Bộ Khoa học và Công nghệ, Cục Quản lý Y Dược học Cổ truyền.
Tại hội thảo, Phó giáo sư tiến sĩ Trần Thị Oanh, Chủ tịch Hội đồng Viện Nghiên cứu và Phát triển Sản phẩm Thiên nhiên cho biết.
Hiện nay, nhu cầu về các sản phẩm từ thiên nhiên ngày càng tăng, nhưng một số sản phẩm không đảm bảo chất lượng.
Trong khi đó, hệ thống các tiêu chuẩn, quy chuẩn kỹ thuật hiện hành đánh giá chất lượng các sản phẩm này vẫn còn những hạn chế.
Để khắc phục tình trạng này và để bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng, Viện Nghiên cứu và Phát triển Sản phẩm Thiên nhiên.
Được phép thực hiện dịch vụ kiểm nghiệm, thử nghiệm, đánh giá chất lượng các sản phẩm trên hệ thống labo đạt tiêu chuẩn ISO trong các lĩnh vực dược, hóa, sinh.
Đây sẽ là cơ sở để xây dựng các công cụ tiêu chuẩn, quy chuẩn nhằm kiểm nghiệm và đánh giá chất lượng các sản phẩm từ thiên nhiên.
Cũng tại hội thảo, các tham luận đã nêu lên tầm quan trọng của thử nghiệm, kiểm nghiệm trong đánh giá chất lượng sản phẩm.
Tạo ra ưu thế cạnh tranh cho doanh nghiệp, đồng thời đem lại lợi ích cho người tiêu dùng.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị cùng đến với trường quay phía Nam để cập nhật các tin tức đáng chú ý khác trong bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Kim Thạch xin kính chào quý vị đang theo dõi bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Kính thưa quý vị, cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy phối hợp công an phường 8 thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang.
Vừa bắt quả tang đối tượng Nguyễn Hồng Dũng, sinh năm 1980, ngụ tại ấp Phong Thuận.
Xã Tân Mỹ Chánh, thành phố Mỹ Tho đang tàng trữ trái phép chất ma túy.
Khi đó Dũng đang điều khiển xe máy trên đường Học Lạc, phường 8, thành phố Mỹ Tho.
Qua kiểm tra, lực lượng công an phát hiện thu giữ một bịch ni lông chứa ma túy tổng hợp dạng đá.
Kiểm tra nơi ở của Dũng, lực lượng công an thu giữ thêm một xe mô tô, một điện thoại di động cùng nhiều dụng cụ để phân chia ma túy.
Qua điều tra, Dũng thừa nhận hành vi tàn trữ và mua bán ma túy.
Công an thành phố Mỹ Tho thu giữ các tăng vật có liên quan, đồng thời tạm giữ hình sự đối tượng Nguyễn Hồng Dũng để điều tra xử lý theo quy định.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh vừa tống đạt quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Và thi hành lệnh bắt tạm giam Lê Hùng Quốc, sinh năm 1964, ngụ tại khóm 1 phường 4 thành phố Trà Vinh.
Nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Quỹ tín dụng Nhân dân cơ sở Long Bình.
Có địa chỉ tại phường 4 thành phố Trà Vinh về hành vi can tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra ban đầu, trong khoảng thời gian bị can Quốc giữ chức vụ Chủ tịch Hội đồng Quản trị Quỹ tín dụng Nhân dân cơ sở Long Bình.
Do cần tiền trả nợ phục vụ việc kinh doanh nhưng không thể tiếp tục vay tiền vì vẫn còn đang nợ quỹ tín dụng nhân dân cơ sở Long Bình.
Tháng 4 năm 2017, nảy sinh ý định tiếp tục vay tiền tại quỹ tín dụng Long Bình.
Bị can Quốc nhờ người quen đứng tên vay tiền bằng hình thức tín chấp, có kèm điều kiện là tạm giữ tài sản đảm bảo nợ vay.
Để có thể vay tiền, bị can Quốc đã chỉ đạo cấp dưới nâng giá trị tài sản thế chấp.
Hợp thức hóa hồ sơ thủ tục các phương án vay vốn khống với mục đích đầu tư trồng thanh long và sửa nhà.
Ngày 11 tháng 4 năm 2017, sau khi giám đốc đại diện Quỹ tín dụng Long Bình ký hợp đồng vay vốn giải ngân.
Bị can Quốc đứng ra nhận số tiền vay là 1 tỷ 300 triệu đồng, sau đó chiếm đoạt sử dụng vào mục đích cá nhân.
Đến nay còn chiếm đoạt số tiền là 922.198.000 đồng.
Quá trình làm việc với cơ quan công an, bị can Quốc đã thừa nhận hành vi phạm tội.
Do ảnh hưởng thời tiết xấu trong những ngày qua và đưa khách từ đất liền ra Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang.
Và ngược lại phải tạm ngừng hoạt động từ ngày 11 tháng 7.
Và điều này thì khiến cho nhiều du khách tới Phú Quốc bằng tàu phà chưa thể quay trở lại.
Tuy nhiên thì đến ngày 14 tháng 7, tình trạng du khách mắc kẹt lại đã được giải quyết.
Theo lãnh đạo thành phố Phú Quốc cho biết, đã trao đổi thông tin với các cơ sở kinh doanh dịch vụ lưu trú.
Dịch vụ du lịch, đặc biệt là các cơ sở kinh doanh du lịch, công ty lữ hành.
Tạo điều kiện thuận lợi nhất để hỗ trợ du khách.
Thành phố cũng đã xây dựng đường dây nóng để cập nhật thông tin về thời tiết.
Hoặc những thông tin du khách có nhu cầu hỗ trợ để kịp thời hỗ trợ.
Lãnh đạo thành phố chỉ đạo các cơ sở dịch vụ lưu trú lớn có chính sách giảm giá ngay trong thời điểm này.
Kể cả giá dịch vụ lưu trú, dịch vụ ăn uống để khách an tâm ở lại Phú Quốc.
Đồng thời tạm ngưng hoạt động một số dịch vụ phục vụ du khách như cáp treo lặn biển.
Tour tham quan các đảo tắm biển khi thời tiết xấu, sóng lớn.
Theo nhiều du khách, dù bị mắc kẹt ở lại đảo do thời tiết xấu.
Nhưng mọi người đều an tâm vì được sự hỗ trợ tích cực của chính quyền địa phương và chủ khách sạn.
Đến sáng ngày 14 tháng 7, tàu phà đưa khách từ Phú Quốc trở về đất liền đã hoạt động bình thường trở lại.
Với đường hàng không, các chuyến bay đến Phú Quốc hầu như không bị hủy, một số chuyến khởi hành trễ.
Ngày 14 tháng 7, Công an quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh đang tạm giữ hình sự Dương Nguyễn Hoàng Sơn.
tuổi, ngụ tại quận Bình Thạnh về hành vi trộm cắp tài sản.
Và đây là đối tượng lấy trộm xe và hàng hóa của nhân viên giao hàng gây bức xúc dư luận.
Trước đó, anh Nguyễn Khánh Duy trong lúc đi giao hàng cho khách tại hẻm 113 Võ Duy Ninh.
Phường 22 quận Bình Thạnh thì bị trộm xe máy có thùng hàng phía sau.
Tổng giá trị tài sản bị mất khoảng 20 triệu đồng.
Nhận được tin báo, công an quận Bình Thạnh chỉ đạo đội cảnh sát hình sự.
Phối hợp công an phường 22 nhanh chóng vào cuộc truy bắt thủ phạm.
Qua điều tra, công an đã mời bạn gái của nghi can Nguyễn Hoàng Sơn lên làm việc.
Và cô này thừa nhận Sơn đã mang về nhà nhiều gói hàng của nhân viên giao hàng.
Trinh sát đã lần theo dấu vết về và bắt giữ được đối tượng Sơn khi đang lẫn trốn.
Tại một khách sạn ở quận Phú Nhuận.
Ngoài thừa nhận hành vi trộm xe và hàng hóa trên, Sơn còn khai đã thực hiện ba vụ trộm cắp khác.
Hiện công an đang mở rộng điều tra xử lý các đối tượng liên quan theo quy định.
Đến sáng ngày 14 tháng 7, khói vẫn bốc ra từ phía trong xưởng hóa chất.
Ở đường Trần Đại Nghĩa, xã Lê Minh Xuân, huyện Bình Chánh, tp hcm.
Nguyên nhân là được xác định là do hóa chất tại hiện trường phản ứng gây khói.
Và người dân gần khu vực vẫn phải sơ tán vì lo ngại độc hại.
Như vậy, 4 ngày sau khi vụ cháy xảy ra, lực lượng chức năng vẫn đang túc trực.
Ở hiện trường để phun xịt nước, dập tắt hoàn toàn khói, đề phòng đám cháy bùng phát trở lại.
Hiện mái tôn nhà xưởng cùng các kết cấu thép đã bị đổ sập.
Ủy ban nhân dân xã Lê Minh Xuân cho biết nơi xảy ra cháy là kho xưởng chứa thức.
Ăn chăn nuôi thủy sản và hóa chất xử lý nước.
Hiện tại đám cháy đã được dập tắt, nhưng do bên trong các hóa chất như clo, natri, vôi tiếp xúc với nhau.
Tạo phản ứng gây khói trên diện tích chừng 30 m hai.
Có khoảng 160 hộ dân bị ảnh hưởng.
Sau khi cháy, phía chủ xưởng đã hỗ trợ 60 trường hợp với số tiền là 1 triệu đồng một trường hợp để di dời.
Hiện Ủy ban nhân dân xã đang tiếp tục thống kê thiệt hại, hỗ trợ an cư an sinh cho 160.

Phạm nhân tại trại giam Thủ Đức, Bộ Công an đã tham gia hội thi văn hóa giao tiếp ứng xử trong phạm nhân năm 2000.
Hội thi đã mang lại một nguồn sinh khí mới, giúp cho phạm nhân nhận thức và điều chỉnh văn hóa giao tiếp.
Và trở thành những công dân có ích cho xã hội sau khi trở về tái hòa nhập cộng đồng.
Hoạt động này giúp phạm nhân nhận thức được sai lầm để sửa sai, thêm kiến thức về văn hóa để hướng thiện.
Cũng như có thái độ hòa nhã, suy nghĩ thấu đáo trước khi hành động.
Đây là một nhiệm vụ lớn lao.
Cán bộ chiến sĩ trại giam Thủ Đức, Bộ Công an đã và đang thực hiện từ nhiều năm nay.
Hội thi là cơ hội để phạm nhân thể hiện tâm tư tình cảm, đoàn kết, xóa mặc cảm tự ti.
Xuyên suốt hai phần thi kiến thức pháp luật và sân khấu hóa, các đội đã bám sát chủ đề văn hóa giao tiếp ứng xử.
Với các nội dung về 10 điều nếp sống văn hóa giao tiếp ứng xử của phạm nhân.
Mỗi đội một câu chuyện về người thật việc thật, những tình huống xảy ra trong học tập, sinh hoạt, lao động sản xuất.
Kêu gọi anh chị em phạm nhân vững tin hướng thiện, nâng cao ý thức văn hóa giao tiếp ứng xử trong quá trình cải tạo.
Nhận ra lỗi lầm để sớm nhận được sự giảm án tha tù trở về tái hòa nhập cộng đồng.
Với phương châm cùng ăn, cùng ở, cùng làm với nhân dân, trong 20 ngày từ ngày 12 đến ngày 31 tháng 7 năm 2000.
Chiến sĩ cảnh sát cơ động thuộc tiểu đoàn.
Một trung đoàn cảnh sát cơ động Đông Nam tp Hcm đã hành quân dã ngoại về xã Hiệp Phước, huyện Nhà Bè.
Để giúp cho nhân dân cũng như là hỗ trợ công an địa phương đảm bảo giữ gìn an ninh trực tự trên địa bàn.
Trong thời gian hành quân dã ngoại, lực lượng cảnh sát cơ động sẽ phối hợp với đoàn viên thanh niên địa phương.
Hỗ trợ nhân dân nâng cấp bê tông hóa các tuyến hẻm, xây dựng mới và sửa chữa các khuôn viên cây xanh.
Phối hợp với chính quyền địa phương khắc phục tình trạng mất mỹ quan đô thị và xây dựng nếp sống văn minh đô thị. Tôi rất là vinh dự khi được tham gia chuyến.
Hành quân dã ngoại này, trong chuyến hành quân dã ngoại này có 3 hoạt động. Hoạt động thứ nhất là xây cái sân chơi cho trẻ em trong dịp hè này. Và hoạt động thứ hai là làm nâng cấp các tuyến đường cho người dân thuận tiện đi lại và khai thông cống rãnh phát quang bụi rậm. Thông qua cái chương trình này thì các người dân nhớ đến các cán bộ chiến sĩ chúng tôi và gắn kết tình.
Xã Hiệp Phước, huyện Nhà Bè là nơi có kết cấu hạ tầng chưa đồng bộ, đời sống nhân dân còn gặp nhiều khó khăn.
Tình hình an ninh trật tự còn hạn chế, do vậy Trung đoàn Cảnh sát cơ động Đông Nam đã chọn xã Hiệp Phước để ra quân, hành quân dã ngoại.
Cái điều kiện đi lại của bà con nông dân.
Một số khu vực hẻm nông thôn cũng còn hết sức khó khăn.
Trong cái hẻm nông thôn thì những cái hẻm mà ít dân thì chúng ta không thực hiện được.
Vấn đề là được đầu nhà nước đầu tư xây dựng mà phải vận động các mạnh thường quân và nhà nước nhân dân cùng làm.
Song song đó thì nhiều năm liền là lực lượng cảnh sát cơ động.
Tiểu đoàn 1 Cảnh sát cơ động Đông Nam của thành phố là về hỗ trợ xã Hiệp Phước để cùng bà con nông thôn chúng ta xây dựng những tuyến hẻm này.
Phải nói là thay mặt Đảng ủy, Ủy ban nhân dân xã Hiệp Phước.
Chúng tôi rất trân trọng và vui mừng đón nhận lực lượng cảnh sát cơ động về hỗ trợ cho xã tiến hành quân dã ngoại năm nay.
Và cái điều rất là hạnh phúc hơn nữa thì phải nói là cái sự mong rằng cái sự gắn kết của lực lượng cảnh sát cơ động đối với xã trong nhiều năm tới tiếp tục được phát huy.
Để thể hiện gắn bó cái tình đoàn kết giữa lực lượng công an nhân dân với nhân dân xã Hiệp Phước.
Công tác hành quân dã ngoại là một trong những mặt công tác huấn luyện hàng năm của đơn vị.
Công tác hành quân dã ngoại xuống địa bàn là một cái lĩnh vực công tác rất là quan trọng.
Của lực lượng cảnh sát cơ động đó là nhằm nâng cao cái trình độ khả năng nhận thức về chính trị, pháp luật và nghiệp vụ.
Đồng thời rèn luyện sức khỏe bền bỉ, dẻo dai cho cán bộ chiến sĩ, tổ chức huấn luyện về kỹ thuật, chiến thuật.
Phương án sát với yêu cầu thực tiễn, phù hợp với những địa bàn khác nhau, rèn luyện trình độ, năng lực chỉ huy.
Phương pháp tổ chức điều hành cho đội ngũ cán bộ chiến sĩ các cấp và sự phối hợp.
Hiệp đồng tác chiến giữa các lực lượng trong việc triển khai thực hiện công tác hành quân dã ngoại.
Bên cạnh công tác tuần tra tuyên truyền phổ biến pháp luật, Trung đoàn Cảnh sát cơ động Đông Nam sẽ phối kết hợp.
Với chính quyền các ban ngành đoàn thể huyện Nhà Bè kết hợp vận động quần chúng tham gia phong trào toàn dân.
Bảo vệ an ninh Tổ quốc, tăng cường mối đoàn kết quân dân tại địa bàn đóng quân, phối hợp thực hiện công tác.
Đền ơn đáp nghĩa, thăm hỏi, động viên, tặng quà gia đình chính sách, hộ nghèo và.
Đồng bào dân tộc thiểu số đang gặp khó khăn trên địa bàn.